Vừa qua, tỉnh Hậu Giang tổ chức tập huấn bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng xây dựng phong thái quản lý, lãnh đạo chuyên nghiệp cho hơn 250 nữ cán bộ lãnh đạo, quản lý cấp tỉnh.
Qua đó góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ công chức, viên chức phát huy sở trường, có thái độ, kỹ năng, phong cách làm việc chuyên nghiệp, hoàn thành tốt nhiệm vụ trong tình hình mới, giữ gìn và phát huy phẩm chất người phụ nữ Việt Nam tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.